hội đồng xét xử sau đó quyết định tạm nghỉ trong bốn mươi năm phút để bị cáo hiền được ổn định về tinh thần
Vu oan đổ tội cho bà để biện minh giảm nhẹ tội cho họ. Mẹ nữ sinh giao gà cho rằng sau khi con gái bị phát hiện tử vong và trong thời gian chưa bị bắt, Toán, Công và Hùng đã.
mẹ nữ sinh giàu gà liên tục kêu an tòa sơ thẩm từng tuyên bị cáo có tội
sau đó tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm
Nói lên sự thật để tôi được minh oan, mẹ nữ sinh giao gà cho hay. Hội đồng xét xử sau đó quyết định tạm nghỉ trong 45 phút để bị cáo Hiền được ổn định về tinh thần. Vụ án này kéo dài đến nay đã hơn 5 năm, mẹ nữ sinh giao gà liên tục kêu oan, tòa sơ thẩm từng tuyên bị cáo có tội, sau đó tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm, rồi quyết định giám đốc thẩm lại tuyên hủy một.
Phần bản án phúc thẩm. Trước đó, theo kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu.
trong các ngày mười tám và mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Sau gần 2 ngày xét xử, nhận thấy nhiều tình tiết trong vụ án còn mâu thuẫn với nhau.
Một số tình tiết chưa thực sự sáng tỏ.
Tại phiên tòa phúc thẩm không thể làm rõ được.
Nên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Cụ thể, tòa phúc thẩm quyết định hủy toàn bộ những nội dung liên quan đến bị cáo Trần Thị Hiền.
Để điều tra xét xử sơ thẩm lại.
Đối với Vì Thị Thu cũng kháng cáo kêu oan nhưng không có căn cứ để chấp nhận.
Nên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định bác kháng cáo.
Giữ nguyên mức án tại bản án sơ thẩm đối với bị cáo này.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao sau đó ra kháng nghị đề nghị xét xử giám đốc thẩm vụ án.
Vì cho rằng không có căn cứ để hủy phần trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Tháng 9 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Ngày 19 tháng 3 vừa qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên phúc thẩm.
Tại phần xét hỏi, bà Trần Thị Hiền sức khỏe yếu, bị ngất, phải kiểm tra y tế.
Do các điều kiện không đảm bảo, hội đồng xét xử buộc phải hoãn phiên tòa.
Bào chữa cho bị cáo Trần Thị Hiền ở vụ án này là luật sư Giang Hồng Thanh.
Và một nữ luật sư đồng nghiệp thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Năm 2019, bà Hiền bị Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo buộc mua hai bánh heroin từ Bùi Văn Công với giá 320 triệu.
Quá trình xét xử sơ thẩm, bà Hiền tiếp tục kêu oan và cho rằng bị nhóm công đổ tội.
Bị cáo nói bản thân biết rõ tác hại của chất ma túy, không muốn gieo rắc cái chết trắng cho ai.
Đồng thời cho rằng Công và Hùng âm mưu sát hại con gái bà rồi đổ tội cho bà.
Tháng 5 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm.
Xét đơn kháng cáo kêu oan của bà Hiền.
Tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm liên quan đến phần tội danh và hình phạt của bị cáo này.
Chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên để điều tra lại.
Một năm sau, Chánh án Tòa nhân dân tối cao ban hành quyết định kháng nghị giám đốc thẩm.
Đề nghị hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao xét xử giám đốc thẩm.
Theo hướng hủy một phần bản án phúc thẩm của Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Về trách nhiệm hình sự của bị cáo Trần Thị Hiền để xét xử phúc thẩm lại.
Lý do hành vi phạm tội của Công và Hùng liên quan trực tiếp đến bà Hiền.
Thế nhưng tòa phúc thẩm chỉ hủy một phần bản án sơ thẩm về tội danh hình phạt của bị cáo Hiền.
Và giữ nguyên hình phạt tội danh với bị cáo Công, Hùng.
Điều này không đúng với quy định của pháp luật.
Đồng thời nhiều vấn đề mà tòa án phúc thẩm lấy làm căn cứ để hủy bản án sơ thẩm.
và yêu cầu điều tra lại là không thể điều tra được hoặc không có căn cứ hoặc không cần thiết.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao sau đó ra quyết định giám đốc thẩm.
Tuyên hủy một phần bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Yêu cầu xét xử phúc thẩm lại đối với bị cáo Hiền.
Theo cáo trạng, vụ án bị phát giác từ đơn tố cáo của Công hồi giữa tháng 3 năm 2019.
Khi đang bị tạm giam trong vụ án sát hại con gái bà Hiền.
Công khai, cuối tháng 5 năm 2017, Công và bà Hiền giao dịch mua bán hai bánh heroin.
Tại khu vực nghĩa trang xã Thanh Hưng.
Bà Hiền mới trả 290 triệu đồng, nợ 30 triệu đồng.
Trong phiên sơ thẩm ở tháng 11 năm 2019 tại Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Toán, Công và Hùng khai nhận toàn bộ hành vi mua bán ma túy, bà Hiền và Thu không nhận tội.
Theo công an Điện Biên, việc bà Hiền nợ công 30 triệu và nợ toán 300 triệu đồng.
Là nguyên nhân khiến con gái bà bị bắt cóc, sau đó bị sát hại vào đầu tháng 2 2000.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Hiền và Công mỗi người 20 năm tù.
Hùng và Thu lĩnh án trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tòa án trung thân về hai tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vụ án nữ sinh giao gà xảy ra vào thời điểm 5 năm trước không chỉ gây chấn động dư luận cả nước.
Mà cả với truyền thông nước ngoài vì tính chất man dợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc công ty luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự, là người trực tiếp tham gia.
Bảo vệ quyền lợi cho bị hại Cao Mỹ Duyên đã có những chia sẻ về nỗi ám ảnh khi đối diện với loạt tội ác tột cùng man rợ.
Nhớ lại thời điểm nhận bảo vệ quyền lợi cho bị hại, luật sư Hiển cho biết.
Khoảng tháng 5 năm 2019, sau khi vụ án nữ sinh giao gà xảy ra, ông nhận được lời giới thiệu từ một người bạn.
Làm ở chùa Linh Quang, Điện Biên về việc gia đình nữ sinh Duyên đang cần tìm một luật sư để bảo vệ quyền lợi cho con gái.
Trước đó, chùa Linh Quang cũng chính là nơi tổ chức cầu siêu cho nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Hiển sau đó đã quyết định nhận lời và tham gia bảo vệ quyền lợi miễn phí cho gia đình nạn nhân.
Theo ông Hiển, vào thời điểm đó đây là vụ án gây chấn động dư luận cả nước, lớn nhất từ trước đến giờ.
Về cả hành vi phạm tội một cách dã man của các đối tượng và sự đáng thương, đau khổ tột cùng mà em Duyên cũng như gia đình phải chịu đựng.
Vụ án được đánh giá là đặc biệt bởi có tới 9 bị can bị cáo, trong đó có 6 bị can phải nhận mức án cao nhất là tử hình.
Với hàng loạt các tội danh như giết người, hiếp dâm, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ban đầu một số đối tượng trong vụ án này còn bị cơ quan công an khởi tố về tội cướp tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, tòa án đã đình chỉ tội danh đó.
Như vậy có thể thấy rằng đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng với hàng loạt các đối tượng phạm vào các tội đặc biệt nghiêm trọng.
Một điều nữa làm cho vụ án này trở nên đặc biệt, đó là sau vụ án nữ sinh Duyên bị giết hại.
Cơ quan điều tra lại khởi tố chính mẹ đẻ của Duyên, bà Trần Thị Hiền.
Trong một vụ án khác liên quan đến việc mua bán ma túy, nợ nần giữa mẹ Duyên với những kẻ thủ ác từ năm 2009 và năm 2017.
Hai món nợ của bà Hiền chính là nguyên nhân gây nên cái chết của con gái.
Luật sư Hiển sau đó cũng nhận lời tham gia bào chữa cho bà Trần Thị Hiền.
Trong vụ án của nạn nhân Duyên, có hai nội dung quan trọng mà luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đó là việc đề nghị xử lý nghiêm đúng quy định của pháp luật.
Và ở mức hình phạt cao nhất đối với các đối tượng thủ ác để làm dịu đi nỗi đau của gia đình em Duyên và những đối tượng gây án phải đền tội.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phải chịu áp lực rất lớn từ dư luận xã hội.
Đặc biệt khi cơ quan điều tra khai quật lần hai tử thi của nữ sinh giao gà để làm rõ một số vấn đề.
Vào thời điểm đó đã có rất nhiều kênh thông tin, rồi cả dư luận cũng dậy sóng về việc cơ quan điều tra.
Tại sao lại khai quật tử thi của em Duyên đến hai lần?
Tại sao cơ quan điều tra không khám nghiệm tử thi kỹ lưỡng trước khi em Duyên được đưa đi chôn cất?
Tuy nhiên, theo ông Hiển, đây là việc làm bình thường của cơ quan điều tra.
Bởi trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng xét thấy có những tình tiết chứng cứ cần phải làm rõ.
Mà những việc đó liên quan đến việc phải khai quật tử thi thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khai quật bình thường.
Luật sư Hiển chia sẻ, trong suốt sự nghiệp làm nghề của mình.
Chắc ít có vụ án nào mà lại khiến ông cảm thấy ám ảnh như vụ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Điều này chắc cũng không chỉ riêng với mình tôi.
Mà bất cứ ai theo dõi vụ án này cũng đều cảm thấy ám ảnh và thương xót cho em Duyên.
Đặc biệt tôi còn là người trực tiếp xem hồ sơ và đọc hồ sơ vụ án.
Khi xem xong, tôi thực sự cảm thấy ám ảnh về những hành động man dợ mà những đối tượng thủ ác đã gây ra cho nạn nhân.
Cảm nhận được nỗi đau dai dẳng không thể xóa đi với gia đình của em.
Đó thực sự là một cú sốc cực lớn với những người thân trong gia đình.
Thiếu tướng Sùng A Hồng, nguyên giám đốc công an tỉnh Điện Biên chia sẻ.
Vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên là một trong những vụ án không thể quên trong sự nghiệp công tác của ông.
Vụ án không chỉ gây chấn động dư luận cả nước mà cả với truyền thông nước ngoài.
Vì tính chất man dợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Ngay khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đã tung lực lượng đi tìm nạn nhân khắp nơi.
Ban đầu cơ quan điều tra chỉ nghĩ nạn nhân bị mất tích đơn thuần.
Dựa vào thông tin mà bà Trần Thị Hiền, mẹ của nạn nhân cung cấp.
Thời điểm đó, lực lượng chức năng đã huy động hàng nghìn người gồm công an tỉnh Điện Biên.
Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng, các lực lượng chức năng địa phương.
Và đề nghị công an bạn nước Lào, Campuchia đi tìm nạn nhân.
Các lực lượng biên phòng phối hợp cùng công an các tỉnh lân cận tích cực tìm kiếm.
Qua phân tích yếu tố, bước đầu nhận định khả năng Cao Mỹ Duyên đã bị bán ra nước ngoài là rất ít. Tướng Hồng nhớ lại, nếu để nói số liệu cụ thể có bao nhiêu cán bộ chiến sĩ tham gia tìm kiếm thì không thể có con.
Tôi ước tính lên tới hàng ngàn người tham gia hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân. Không chỉ có lực lượng an ninh quân đội mà đông đảo người dân sinh sống tại các thôn bản cũng tích cực hỗ trợ tìm kiếm em Duyên. Theo tướng Hồng, có một tình tiết đặc biệt đã giúp mở ra hướng điều tra mới cho vụ án, đó là khi cơ quan điều
Tử thi nạn nhân, bà Hiền có khóc và buột miệng nói rằng con chết trong vinh dự. Chính câu nói trên đã khiến cho Thiếu tướng Sùng A Hồng nảy sinh nghi ngờ mối liên quan của người mẹ.
Và giao các trinh sát xác minh về mẹ của nạn nhân.
Nói về hai lần khai quật tử thi nạn nhân, Thiếu tướng Sung A Hồng cho biết.
Ông là người trực tiếp chỉ đạo triển khai thực hiện việc khai quật tử thi nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Trong quá trình khai quật tử thi, lực lượng pháp y thực hiện đúng về mặt pháp lý.
Đồng thời luôn đảm bảo tôn trọng yếu tố tâm linh, tín ngưỡng, tình cảm của gia đình nạn nhân.
Tướng Hồng chia sẻ.
Tuy là để phục vụ mục đích điều tra, nhưng chúng tôi không vì khoa học mà xem thường yếu tố tâm linh và đạo đức con người.
Điều này thể hiện sự tôn trọng của chúng tôi dành cho người đã khuất.
Và chúng tôi cũng luôn cảm nhận được sự ủng hộ từ phía người đã khuất.
Như vụ án này, dù trải qua 10 ngày chôn cất trong điều kiện môi trường đất ngập nước, mưa lạnh liên miên như vậy.
Nhưng cả quá trình khai quật và khám nghiệm tử thi đều diễn ra hết sức thuận lợi.
Thiếu tướng Sùng A Hồng kết luận.
Cái chết oan ức và tức tưởi của nạn nhân Cao Mỹ Duyên cuối cùng cũng đã được làm sáng tỏ.
Những kẻ có tội cuối cùng cũng phải đền tội một cách thích đáng.